Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết phong trào thi đua.
Ngày chào mừng Đại hội Đảng bộ các quận huyện và Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2020-2025, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Sự hội nghị tại điểm cầu Ủy ban nhân dân thành phố có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân.
Lãnh đạo thành phố và đại diện lãnh đạo các sở ban ngành, đơn vị, các tổ chức đoàn thể doanh nghiệp.
Cùng lãnh đạo các quận huyện tại 24 điểm cầu trực tuyến.
Với phương châm an toàn, an tâm và an sinh xã hội, thành phố tiếp tục tập trung thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa hạn chế những tác động của dịch bệnh, phấn đấu ngăn chặn xử lý tốt tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Đồng thời vừa tổ chức các hoạt động thi đua 200 ngày chào mừng Đại hội Đảng các cấp bằng nhiều hình thức phù hợp.
Để thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thành phố năm 2020 theo kế hoạch đã đề ra.
Đặc biệt, sự đoàn kết, thống nhất, quyết tâm của các cơ quan, đơn vị, nhận thức của cán bộ công chức, người dân.
Ngày càng được nâng lên, tích cực phấn đấu cùng thực hiện các công trình, dự án chào mừng Đại hội Đảng các cấp đúng tiến độ.
Trên cơ sở kết quả đạt được, phân tích những mặt hạn chế, hội nghị đã dành nhiều thời gian lắng nghe tham luận.
Của các sở ngành, quận huyện để cùng thảo luận các nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm cho phong trào thi đua đợt 3.
Nhất là tiếp tục thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong giai đoạn mới, đẩy mạnh công tác tuyên truyền về đợt thi đua chào mừng Đại hội Đảng các cấp.
Hoàn thành và thực hiện có hiệu quả các công trình, dự án đã đăng ký, bảo đảm theo thời gian đã đề ra.